Lễ hội khuyến mại du lịch Việt Nam Travel Fest 2019 lần đầu tiên đã được tổ chức tại Hà Nội.
Với hàng chục nghìn ưu đãi từ các công ty và dịch vụ lữ hành, giúp du khách có những trải nghiệm tuyệt vời nhất trong năm 2019.
Với quy mô gần 300 gian hàng trên diện tích 10.000 m hai, Travel Fest là lễ hội khuyến mãi du lịch dành riêng cho khách nội địa.
Lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam trong 3 ngày, từ 15 đến 17 tháng 3 năm 2019.
với quy mô gần ba trăm linh gian hàng trên diện tích mười m hai travel fest là lễ hội khuyến mãi du lịch dành riêng cho khách nội địa
Và tạo ra được cái món ăn tinh thần phù hợp với lại cái nhu cầu của nhân dân.
Hướng tới chủ đề du lịch bốn mùa, Travel Fest 2019 đã giới thiệu và bán các sản phẩm du lịch cao cấp trong chương trình đặc biệt ưu đãi.
Với các gói sản phẩm dịch vụ gồm vé máy bay, tour du lịch trong nước và quốc tế, gói nghỉ dưỡng cao cấp tại các khách sạn.
Resort 4 năm sao cùng những dịch vụ khác liên quan.
Thực ra các cái hội chợ mà diễn ra những thời điểm như này thì rất thích hợp.
Chúng ta đang chuẩn bị giao thời bước vào cái giai đoạn hè là cái giai đoạn mà du lịch phát triển. Và.
Chúng tôi tham gia cái du lịch lần này, hội chợ du lịch này với cái kỳ vọng là sẽ đưa đến được du khách, giới thiệu được những cái sản phẩm mới.
Những cái sản phẩm đặc trưng, sản phẩm tiêu biểu như là những cái sản phẩm cruise, sản phẩm du thuyền cao cấp.
Hay là những cái dòng sản phẩm mới, các cái chuyến charter bay đi các cái đất nước mới như là Bhutan vào các cái dịp lễ.
Rồi các cái giai đoạn hè cao điểm.
Thì du khách sẽ có được cái sản phẩm đa dạng phong phú hơn và giá cả tốt hơn.
Ở đây có nhiều những cái chương trình về nội địa nhiều ấy.
Và những cái công ty du lịch của bên mình thì cũng có rất là nhiều các bạn đứng để mà đưa ra những cái tờ rơi để phát.
Cũng có rất là nhiều thông tin cho tôi và đặc biệt hơn là có nhiều cái chương trình giảm giá khuyến mại.
Tôi muốn đến đây để tìm hiểu về mua cái vé đi quốc tế.
Vì tôi có thân nhân ở Úc nên tôi muốn đến đó.
Một cái vé giá rất rẻ.
Đang được mong đợi.
Ngoài những ưu đãi hấp dẫn trên.
Lễ hội khuyến mại du lịch còn tổ chức nhiều hoạt động đáng chú ý.
Với sự góp mặt của các travel blogger nổi tiếng.
Nhằm chia sẻ kinh nghiệm, tư vấn hành trình và tài chính cho các chuyến đi.
Trước tốc độ phát triển nhanh chóng của thị trường du lịch Việt Nam hiện nay.
Thì Travel Fest 2019 chính là điểm hẹn tuyệt vời để những người đam mê khám phá.
Có dịp giao lưu, tìm hiểu về những sản phẩm và dịch vụ du lịch mới.